vậy những vấn đề nào đang được đặt ra và cần phải có những chính sách gì để không có một vụ việc tương tự nào có thể xảy ra như vậy
vấn đề và chính sách ngày hôm nay đã có cuộc trao đổi với những phân tích từ chuyên gia kinh tế tiến sĩ nguyễn minh phong

vâng xin chào mấy tổng viên duy trang chào quý vị khán giả của chương trình
Quý vị tiếp tục theo dõi. Lời đầu tiên xin được cảm ơn tiến sĩ Nguyễn Minh Phong đã nhận lời tham gia chương trình của Truyền hình Công an Nhân dân. Vâng, xin chào biên tập viên Dư Trang, chào quý vị khán giả của chương trình. Vâng thưa ông, dư luận trong thời gian qua thì đang đặc biệt quan tâm xung quanh vụ đấu giá đất tại Thủ Thiêm và vụ bán 74,8 triệu cổ phiếu FLC.
Vậy thì cá nhân ông có những nhìn nhận như thế nào khi theo dõi hai vụ việc trên ạ? Đây rõ ràng là hai vụ mặc dầu tính chất nó khác nhau. Một vụ thì hợp pháp, một vụ thì hoàn toàn không hợp pháp. Thế nhưng mà hai quyết định này dường như nó rất nông nổi. Quyết định bán chui như vậy là cực kỳ nông nổi nếu xét về mặt pháp lý cũng như xét về mặt tức là coi thường xã hội, coi thường cổ đông, coi thường thị trường, coi thường pháp lý, và tất cả hành vi như vậy chúng tôi rằng là đều là không tốt. Là.
Dấu hiệu không tốt cho một cái năm 2022 này khi mà nó hội tụ lại trong cái tháng 1 bắt đầu một đầu năm. Vâng, chúng ta hãy bắt đầu từ câu chuyện liên quan đến thị trường bất động sản.
Tại kỳ họp bất thường lần thứ nhất của Quốc hội, Bộ trưởng Bộ Tài chính đã nhận định vụ việc đẩy giá đất ở Thủ Thiêm là điển hình của việc làm nhiễu loạn thị trường.
Ông có thể chia sẻ phân tích cụ thể hơn về những tác động khi mà tập đoàn Tân Hoàng Minh bỏ thầu sau khi đã được công bố là trúng thầu ạ?
Đằng sau những cái hành động như vậy nó sẽ làm cho cái nhiễu loạn giá thị trường ở chỗ là nó biến cái giá ở khu vực đó trở thành một cái giá siêu tưởng.
Và hiện nay có thể nói là dư luận rất khó đọc vị giá sẽ là bao nhiêu.
Chúng tôi cho rằng nói chung là sẽ tạo ra một cơn sốt giá.
Và cơn sốt giá nó đẩy giá mặt bằng của khu vực đó lên.
Và cái nhiễu loạn này nó sẽ làm lợi cho những cái người mà nếu họ gọi là tất toán thành công những cái thương vụ đất tương lai theo cái giá nhiễu loạn đó.
Và cái sự nhiễu loạn này nó sẽ ảnh hưởng tới toàn bộ xã hội.
Một là nó làm sự chênh lệch giá giữa Thủ Thiêm với các vùng khác.
Cái này nhìn ở góc độ nào đó thì có lợi cho thu thuế ngân sách nhà nước, có lợi cho các cái hoạt động về cho thuê đất.
Nhưng mà nó sẽ gây hại ở chỗ là làm tăng chi phí đầu vào của tất cả các cái doanh nghiệp, của tất cả những cái hoạt động đầu vào và đặc biệt là cho những cái dự án đất bất động sản tương lai.
Và khi tăng giá như vậy thì nó sẽ gây những cái tình huống là các dự án là trở thành treo hết.
Các dự án nó trở thành ra những cái dự án mà rất khó triển khai đến cùng.
Và nó tạo ra những cơn sốt mua đi bán lại chứ không còn là triển khai trên thực tế nữa.
Ngoài ra nữa là những cái kế hoạch hoạt động, kể cả kinh doanh, kể cả sinh kế của người dân gắn liền với giá đất của khu vực đó cũng sẽ bị nhiễu, thậm chí thay đổi.
Thậm chí đâu đó sẽ có những đối tượng không thể tiếp cận được với những cái dự án mà mình đã phôi thai trong mình do cái giá đất nó bị nhiễu loạn.
Và cuối cùng ấy, thì muốn hay không đó, Hồ Chí Minh chấm điều chỉnh cái giá đất của thành phố.
Theo cái làn sóng điều chỉnh giá chung.
Bởi vì nếu không nó sẽ kéo dài cái giá giữ giá của thành phố với cái giá gọi là giá thị trường.
Và như vậy nó sẽ tạo ra những cái nhiễu loạn, có thể nói là hệ quả sẽ vô cùng lớn cho cả quản lý nhà nước, cho cả kinh doanh thực tiễn, cho cả hiệu quả kinh tế xã hội, cũng như là cho những vấn đề khác có liên quan đến định giá.
Vâng, cùng với đó là thị trường chứng khoán vừa qua cũng đã có một phen khiến cho nhiều nhà đầu tư lao đao với hàng chục triệu cổ phiếu được chủ tập đoàn FLC bán chui như vậy. Vậy thì theo ông, điều này sẽ kéo theo những hệ lụy ra sao ạ? Về mặt tài chính, anh cũng bị mất tài chính, bởi vì anh không được lợi cái vụ.

Vâng, dù đã có những sự vào cuộc từ các cơ quan quản lý, nhưng mà những tác động của hai vụ việc trên thì sẽ vẫn kéo dài.
Vậy thì từ góc độ nhìn nhận của mình thì theo ông những vấn đề nào đang được đặt ra?
Trước hết chúng tôi cho rằng là vấn đề thứ nhất đó là nhận thức của doanh nghiệp.
Cả ba doanh nghiệp chúng ta nói lên trên đều đâu đó nó không chỉ là nông nổi cảm xúc mà đâu đó đều tính toán rất cá nhân.
Cái thứ hai là.
Một cái thông điệp đặt ra là dường như có một gì đó không ổn trong cái môi trường quản lý hiện nay đối với doanh nghiệp.
Kể cả gia nhập doanh nghiệp, gia nhập thị trường như là cái doanh nghiệp 500.000 tỷ, cho tới vấn đề bán cổ phiếu như là FLC, cho đến vấn đề về đấu giá đấu thầu như là cái vụ Thủ Thiêm.
Rõ ràng môi trường đầu tư Việt Nam hiện nay đang có vấn đề.
Vấn đề là gì? Đó là gì?
Có lẽ cần phải nhiều cuộc trao đổi hơn nữa.
Nhưng mà đang cho thấy những kẽ hở để họ có thể thực hiện những cái động thái có thể nói là gây rúng động lắc.
Tạo tổn hại lớn cũng như có thể qua mặt được pháp luật ở mức độ nào đó.
Cái thứ ba, dường như là xã hội chưa đủ áp lực để cho những cái hành vi như vậy vẫn tiếp tục tồn tại và thậm chí còn tái lập.
Và có lẽ dư luận xã hội phải nghiêm khắc hơn, nếu không nói là nghiệt ngã hơn, để không được phép tái lập những hành vi như vậy nữa.
đấy là những vấn đề chúng tôi cho rằng là cực kỳ quan trọng
Và cuối cùng chúng tôi cho rằng là một trong vấn đề nữa là cần phải tiếp tục xử lý nghiêm và tạo ra một cái đợt tuyên truyền mới để giữ được lòng tin.
Cho một cái năm 2022 này đang có nhiều cơ hội, nhiều căn cứ để hy vọng tốt hơn năm.
Dạ vâng, nhiều ý kiến thì đang cho rằng là qua hai vụ việc trên thì chế tài quản lý của chúng ta chưa đủ sức mạnh và cũng như chưa đủ răn đe để các vi phạm này đang được tái diễn.
Vậy ông nghĩ sao về những chính sách hạn chế bất cập đang còn tồn tại ạ?
Đối với vụ mà bán chui, hiện nay mức rất nhiều chuyên gia nói rồi, mức độ xử lý bán chui đã tính theo phần trăm của tổng tổng mức độ bán anh bán ra.
Nhưng mà lại không quá.
1,5 tỷ, trong khi người ta thu được hàng nghìn 600 tỷ thì rõ ràng là mức này là quá là thấp so với cái mà lợi ích kỳ vọng họ đạt được.
Vì thế cần phải có sự thay đổi rất lớn.
Thế còn đối với vụ Thủ Thiêm thì hơi khó ở chỗ là chúng ta không có cái mức gọi là mức răn đe đủ lớn hay là 20% của cái đặt cọc.
Thì rõ ràng là nó rất lớn đối với nhiều cá nhân.
Tôi cũng như vậy, rõ ràng là 500 tỷ không phải là, thậm chí đó là cơ nghiệp của cả một đời người mơ ước.
Nhưng đối với nhiều đại gia, đối với những cuộc chơi.
Đối với những cái dự án mà họ đã lên kế hoạch đó để thu được lợi ích bổ sung đó, thì có lẽ nó còn lớn hơn rất nhiều 500 tỷ.
Và do đó là cần phải tính toán để làm sao đó cái mức bỏ cọc nó không chỉ phụ thuộc vào cái mức của giá trị cọc hay là cái mức của dự án đấy, mà nó gắn với những chi phí cơ hội.
Ngoài ra về mặt hành chính cũng cần phải có những xử lý.
Ví dụ anh đã chơi một cuộc như vậy rồi, dứt khoát anh sẽ bị cấm cửa cho những cuộc chơi sau bao nhiêu lâu đó.
Những vụ nào đó để đuổi anh ra khỏi cái cuộc chơi kiểu như vậy.
chứ nếu anh nộp tiền sau anh lại không có
Hòa với tất cả mọi người, anh lại đủ tư cách thì anh lại tạo ra cuộc chơi xấu.
Do chúng tôi cho rằng là đã đến lúc chúng ta phải rà soát lại tổng thể cái môi trường đầu tư của Việt Nam.
Tổng thể những biện pháp quản lý và đặc biệt những chế tài để đưa ra những cái chế tài sau đó đủ sức răn đe để cái doanh nghiệp và người phạm pháp đó, hay những người mà gọi là có ý định phạm pháp không dám răn đe, không dám phạm tội, không thể phạm tội.
Đấy là và không cần phạm tội.
Thì tất cả những điều đó nó phải giống như chống tham nhũng.
Đây là một dạng tham nhũng trong doanh nghiệp tư nhân, trong cái hoạt động kinh doanh tư nhân.
Có lẽ là như vậy.
Nếu như ở góc độ nào đó chúng ta phải coi là như thế.
Vâng, rõ ràng yêu cầu đặt ra là cần phải tiếp tục hoàn thiện thể chế, khung khổ pháp lý.
Vậy để không có những vụ việc tương tự có thể làm nhiễu loạn thị trường chứng khoán, bất động sản hay là bất kỳ thị trường tài sản nào khác.
Theo ông, cần phải điều chỉnh hay là xây dựng những chính sách cả trước mắt và lâu dài như thế nào ạ?
Vâng, trước mắt thì là cần phải rà soát lại tất cả những kẽ hở cho những lĩnh vực của chúng ta đã thấy rằng còn đang có xuất hiện những cái tình trạng như vậy.
Kể cả đấu giá, đặc biệt là đặt cọc, bỏ cọc, rồi trong cái gọi là cái bán chui cổ phiếu.
Và chúng tôi rằng là hiện tượng bán chui là hiện tượng xấu nhất trong lịch sử của thị trường cổ phần, thị trường về chứng khoán.
Cái kẽ hở như vậy cần phải được nhận diện, xử lý như đã nói ở trên, thật đủ nghiêm để cho thay đổi ý thức.
Và không thể thực hiện những hành vi như vậy ở những đối tượng mà có ý định hoặc là có.
Đã làm trong lĩnh vực đó. Đây là cái điều chỉnh nhất.
Chúng tôi xin lưu ý, cho đến nay đã đến cái thời điểm mà có thể nói là nó mờ dần biên giới quốc gia.
Nó mờ dần sự phân biệt giữa môi trường đầu tư trong nước và nước ngoài.
Mà trong đó hai cái thị trường lớn nhất là bất động sản và chứng khoán là phải hội nhập đầu tiên.
Bởi vì đây là những thị trường nó vừa phản ánh, nó vừa lan tỏa.
Tích cực thì rất tích cực nhưng tiêu cực thì cực kỳ tiêu cực cho các lĩnh vực khác và đời sống kinh tế xã hội và độ ổn định của vĩ mô. Vì thế mà.
Phải là ưu tiên trong vấn đề về chỉnh trang lại cái hệ thống pháp luật. Đây là cái lâu dài. Tất nhiên chúng ta phải có lộ trình để tránh chuyện gây sốc về chính sách.
Nó tạo ra rủi ro chính sách cho những cái cá nhân có liên quan.
Nhưng mà lâu dài là phải là như vậy.
Và cuối cùng đó là như đã nói là dư luận, nhận thức xã hội, rồi ý thức của doanh nhân cũng là cần phải được đào tạo lại, cần được nâng lên.
Để nó vừa là xứng đáng với vị thế của anh, xứng đáng với yêu cầu của anh, mà nó còn đủ tạo áp lực để cùng với luật pháp.
Cùng với những biện pháp tài chính, hành chính của nhà nước thì công luận nó cũng phải tạo ra một cái áp lực về mặt văn hóa kinh doanh.
Văn hóa xã hội cần phải tạo ra.
Vâng, xin được cảm ơn ông đã đồng hành cùng chương trình Vấn đề và Chính sách ngày hôm nay.
Vâng thưa quý vị, nhiều chuyên gia cũng đã đưa ra những dự báo phân tích đối với kịch bản thị trường bất động sản và chứng khoán.
Bởi những tác động tiêu cực của hai vụ việc này gây ra.
Trong khi các thị trường tài khoản như chứng khoán hay là bất động sản đều lấy niềm tin và uy tín làm giá trị cốt lõi.
Thì những chế tài xử phạt quản lý ngăn chặn vi phạm cũng cần phải được liên tục hoàn thiện và cập nhật sát với thực tiễn.
Và mục vấn đề chính sách ngày hôm nay xin được tạm dừng tại đây.
Và trong mục vấn đề và chính sách ngày mai, chúng ta sẽ cùng bàn luận về chính sách thưởng Tết cho công nhân.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Còn bây giờ sẽ là một số chính sách mới sẽ có hiệu lực ở năm 2022. Sở Giáo dục Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh vừa có tờ trình gửi Ủy ban.
sở giáo dục đào tạo tp hcm
Cơ sở giáo dục tổ chức đón trẻ mầm non, học sinh từ lớp 1 đến lớp 6 trở lại trường, sinh hoạt.

sở giáo dục đào tạo tp hcm

sở giáo dục đào tạo tp hcm